Trong khuôn khổ Đại hội đồng lần thứ 141 Liên minh Nghị viện Thế giới IPU 100.
Chiều ngày 17 tháng 10 theo giờ địa phương, tại trụ sở Bộ Ngoại giao Serbia.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã gặp Phó Thủ tướng thứ nhất.
Kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Serbia Ivica Dacic.
Tại cuộc gặp, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội mong muốn hai nước cần thúc đẩy hợp tác.
Trong các lĩnh vực kinh tế, thương mại, văn hóa, giáo dục đào tạo, thể thao.
Về phần mình, Phó Thủ tướng thứ nhất kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Séc bày tỏ mong muốn.
Tăng cường quan hệ với Việt Nam thông qua trao đổi đoàn các cấp.
Phó Thủ tướng thứ nhất cho biết sẽ sớm thăm Việt Nam để trao đổi các biện pháp.
Thúc đẩy quan hệ giữa hai nước.
Tiếp đó, chiều tối ngày 17 tháng 10, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã tham dự lễ bế mạc.
Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới IPU lần thứ 140.
Tại đây, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã có bài phát biểu quan trọng.
Tại phiên họp toàn thể Đại hội đồng IPU 141 với chủ đề Tăng cường luật pháp quốc tế.
Với vai trò và cơ chế tổ chức của nghị viện, sự đóng góp của hợp tác khu vực.
Bên lề Đại hội đồng IPU 141, đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam đã có các cuộc gặp, tiếp xúc.
Với Chủ tịch IPU, Tổng thư ký IPU, trưởng đoàn các nước Lào, Myanmar, Australia, Cuba, Belarus.
Góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ giữa Việt Nam với các đối tác.
Đặc biệt, cuộc gặp với Chủ tịch Quốc hội và Phó Thủ tướng thứ nhất Séc bi.
Được phía Serbia đánh giá là cuộc gặp mang tính chất lịch sử.
Góp phần tạo động lực thúc đẩy quan hệ hợp tác truyền thống hữu nghị giữa Việt Nam và Serbia.